Chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, ngày 2 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có văn bản số 1159 VPCQ CSDT P3 gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đề
Rà soát, cung cấp thông tin tài liệu và tạm dừng giao dịch đối với tài sản của 12 cá nhân phục vụ yêu cầu điều tra vụ án. Bộ Công an yêu cầu cung cấp thông tin tài sản của nhiều cựu quan chức tỉnh Bình Thuận.
Theo văn bản 1159, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Theo quyết định khởi tố vụ án số 09 QD VBCQCSDT ngày 1 tháng.
Căn cứ điều 4 Bộ luật Hình sự.
Điều 5, điều 168 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Chỉ đạo Sở Tài nguyên Môi trường chủ trì phối hợp sở ngành có liên quan rà soát.
Cung cấp thông tin tài liệu và tạm dừng giao dịch, không cho chuyển nhượng, mua bán, cho tặng.
Cầm cố thế chấp đối với tài sản gồm bất động sản, cổ phần, cổ phiếu của 12 cá nhân.
Hai cá nhân bị đề nghị tạm dừng giao dịch tài sản gồm ông Lê Tiến Phương.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, ông Xà Dương Thắng.
Nguyên Giám đốc Sở Xây dựng Bình Thuận, cựu bí thư huyện ủy Bắc Bình.
Ông Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Ông Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Ông Nguyễn Thanh Cho, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Ông Lê Nam Hưng, nguyên Chánh văn phòng Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Cựu Phó Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Ông Lê Anh Huy, nguyên trưởng phòng hành chính tổng hợp thuộc Chi cục Quản lý đất đai Bình Thuận.
Ông Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Ông Nguyễn Văn Phong, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Cựu Phó Giám đốc Sở Tài chính Bình Thuận, Thường trực Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Bình Thuận.
Ông Nguyễn Xuân Phong, nguyên Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Thuận.
Hồ Như Hải, nguyên Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thẩm định giá miền Nam chi nhánh Bình Thuận.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận gửi hồ sơ tài liệu.
Liên quan 12 cá nhân trên về Bộ Công an trước ngày 9 tháng 5.
Hôm 26 tháng 4, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Lê Tiến Phương và 11 người liên quan đến tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết có diện tích hơn 62 ha do công ty trách nhiệm.
Hữu hạn khu đô thị du lịch biển Phan Thiết thuộc tập đoàn Rạng Đông làm chủ đầu tư.
Toàn bộ dự án này trước đây là sân gôn Phan Thiết, được một tỷ phú Mỹ xây dựng từ năm 1900.
Đến năm 1997 đưa vào khai thác cùng với khách sạn Phú Thủy, nay là Ocean Dunes.
Qua 4 lần chuyển nhượng, dự án đã về tay tập đoàn Rạng Đông.
Giấy chứng nhận đầu tư do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cấp với mục tiêu xây dựng và kinh doanh.
Một sân gôn đạt chuẩn quốc tế và các công trình phục vụ kèm theo.
Nhưng chỉ sau 2 tuần nhận chuyển nhượng sân gôn, tức là ngày 2 tháng 12 năm 2013.
Rạng Đông đã có văn bản.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho chuyển đổi sang đất ở đô thị.
Mục đích của việc chuyển đổi này là đầu tư xây dựng và kinh doanh biệt thự, nhà vườn.
Nhà phố, nhà cao tầng và các công trình phụ trợ.
Theo đó, ngày 25 tháng 11 năm 2015, ông Lê Tiến Phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đã ký quyết định số 3317 QĐ-UBND về phê duyệt giá đất để tính tiền sử dụng đất.
Cho diện tích 363.523 m2, gồm đất ở kết hợp với thương mại dịch vụ chiếm 58,57% diện tích dự án.
Phần còn lại là diện tích không thu tiền sử dụng đất là 257.132 m hai theo quy định.
Gồm các công trình công cộng, nhà trẻ chiếm 41,43% diện tích khu đất dự án.
Tổng số tiền sử dụng đất mà tập đoàn Rạng Đông phải nộp là 936,8 tỷ đồng.
Tính chi tiết ra, giá đất bình quân là 2,5 triệu đồng một m hai.
Trong khi đó, giá đất thực tế tại thời điểm đó ở thành phố Phan Thiết.
Và các tuyến đường nằm quanh dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Cao gấp 5 lần trở lên giá đất mà Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận áp vào dự án này của Rạng Đông.
Giá thấp nhất là 10 triệu đồng một mét vuông và giá cao nhất là 24 triệu đồng một mét vuông.
Tháng 10 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có thông báo số 2384 TB VPCQCSDT.
Về kết luận giám định tài sản.
Theo thông báo này, kết quả định giá quyền.
Sử dụng đất dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết tại thời điểm ngày 10 tháng 4 năm 2015.
Đến 25 tháng 11 năm 2015 là hơn 2.863 tỷ đồng.
Số tiền này chỉ là phần diện tích 363.523,6 m2 đất ở đô thị.
Được nhà nước giao đất có thu tiền sử dụng đất. Trong tổng số 620.656 m2.
Của dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Trong khi trước đó Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận có quyết định phê duyệt giá đất.
Để tính tiền sử dụng đất.
Đối với diện tích 363.523,6 m2 nêu trên là 936,8 tỷ đồng.
Như vậy, số tiền mà tỉnh Bình Thuận đã áp thu đối với dự án nêu trên.
Thấp hơn khoảng 1.900 tỷ đồng so với kết luận của Hội đồng định giá tài sản.
Trong tố tụng hình sự cấp bộ.
Trước đó khoảng 13 h ngày 26 tháng 4, nhiều xe biển xanh của Bộ Công an.
Đồng loạt xuất hiện tại nhà riêng của nhiều cựu lãnh đạo tỉnh Bình Thuận.
Trước cửa nhà ông Lê Tiến Phương, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đường Nguyễn Tương, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Khoảng 13 giờ có sự xuất hiện của lực lượng công an và cán bộ viện kiểm sát.
Cùng với lực lượng chức năng, hai chiếc xe công vụ cũng xuất hiện trên đường Nguyễn Tương.
Gần đó tại khu vực nhà ông Nguyễn Xuân Phong, cựu cục phó Cục Thuế Bình Thuận.
Đường Hùng Vương, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Lực lượng công an cũng đã có mặt và thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Tại nhà của ông Xà Dương Thắng, nguyên giám đốc Sở Xây dựng Bình Thuận.
Nguyên Bí thư huyện ủy Bắc Bình, đường Tuyên Quang, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết.
Lực lượng cảnh sát cũng thi hành nhiệm vụ.
An ninh tại các khu vực trên đều được thắt chặt để lực lượng chức năng thi hành nhiệm vụ.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3 năm 2023, Phó Thủ tướng Thường trực Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Trung tướng Đỗ Văn Hoành đã ký quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3, điều 219 Bộ luật Hình sự, xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận do công ty cổ phần Dạng Đông làm chủ đầu tư.
Quyết định khởi tố nêu rõ căn cứ vào nguồn tin tố cáo ông Nguyễn Ngọc Hai.
Cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã bị bắt giam và những người có liên quan thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Có hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai, vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Ba lô đất 18, 19, 20 thuộc quỹ đất hai bên đường DT 706B, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết.
Và một số dự án khác trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo quyết định khởi tố vụ án số 08 QD VPCQCSDT ngày 10 tháng 2 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục làm rõ hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Và một số dự án khác trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm, vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra dấu hiệu sai phạm.
Tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự đã được gửi đến vụ 5 Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Liên quan đến dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết, Bộ Chính trị đã thi hành kỷ luật cảnh cáo.
ban phưởng vụ tỉnh ủy bình thuận các nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
ban cán sự đảng ủy ban nhân dân tỉnh bình thuận các nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Hai cựu bí thư tỉnh ủy Bình Thuận gồm Huỳnh Văn Tý, nhiệm kỳ 2010-2015 bị kỷ luật khiển trách.
Ông Nguyễn Mạnh Hùng, nhiệm ký 2015-2020 bị cảnh cáo.
Riêng ông Lê Tiến Phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2004-2011 và 2011.
Bị Ban Bí thư kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Và bị Thủ tướng Chính phủ xóa tư cách nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nhiệm kỳ 2004-2011 và 2011-2016 do có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo kết quả giám định tài sản phần diện tích 36 ha đất.
Ở đô thị tại dự án là hơn 2.800 tỷ đồng.
Trong khi ngân sách nhà nước chỉ thu về hơn 900 tỷ đồng phần diện tích này.
Dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết do tập đoàn Rạng Đông làm chủ đầu tư.
Là một trong 9 dự án mà Bộ Công an tiến hành xác minh điều tra theo đơn tố giác tội phạm của công dân Bình Thuận.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án tại dự án khu dân cư thương mại Tân Việt Phát 2.
Và khởi tố bị can, lệnh bắt bị can đối với 12 cựu cán bộ tỉnh Bình Thuận.
Trong đó có cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai.
Các cựu phó chủ tịch Lương Văn Hải, Nguyễn Văn Phong và cựu giám đốc.
Phó Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bình Thuận Hồ Lâm, Lê Nguyễn Thanh Danh và nhiều thuộc cấp.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi.